Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh vừa triệt xóa đường dây cá độ bóng đá 10.000 tỷ đồng.
Liên quan đến nhiều đối tượng ở các tỉnh, thành phố trong cả nước như Hà Tĩnh, Ninh Bình, Thừa Thiên Huế, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cầm đầu đường dây cá độ bóng đá là Trần Công Khanh, tức Tư Hên, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại 48 đường Nguyễn Xí, phường 26, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Công Khanh đã giao lại cho Trần Đức Linh quản lý điều hành.
Ngoài ra còn thuê một số đối tượng để chia cấp giao tài khoản đánh bạc.
Tiếp tục mở rộng điều tra chuyên án, Phòng Cảnh sát Hình sự đã triệu tập bắt giữ thêm 10 đối tượng nằm trong đường dây để tiếp tục điều tra xử lý.
Quá trình điều tra, công an Hà Tĩnh thu giữ 3 ô tô, gần 800 triệu đồng, 19 điện thoại di động, 5 modem wifi, 4 máy tính xách tay, 3 bộ máy tính để bàn, 30 thẻ ATM.
Trang tài liệu và một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố 11 bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.